Thời gian qua, mặc dù các ngành chức năng huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã có nhiều biện pháp xử lý đối với các đối tượng khai thác tài nguyên khoáng sản trái phép.
Tuy nhiên, hiện nay vẫn còn có một số đối tượng lén lút khai thác gây ảnh hưởng không nhỏ đến tài nguyên môi trường và an ninh trật tự ở địa phương.
Đây là hình ảnh ghi lại được trên tuyến đường đất đỏ từ thị trấn An Thới về xã Dương Tơ, huyện Phú Quốc.
Trên tuyến đường này có đến hàng chục bãi đất đỏ, bãi cát bị khai thác trái phép.
Thậm chí các đối tượng khai thác còn để sẵn xe cuốc, dụng cụ khai thác đợi khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Thì sẽ đưa người và xe tải vào khai thác, sau đó trở đi nơi khác tập kết để tiêu thụ.
Tình hình khai thác khoáng sản chủ yếu là cát đá trên cái địa bàn huyện Phú Quốc trong thời gian qua thì diễn biến cũng hết sức phức tạp.
Các đối tượng lợi dụng cái đất, cái vườn nhà, rồi sau đó hợp đồng với các tổ chức cá nhân khai thác cái đất này.
Mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp giấy phép.
Thứ hai nữa là đất ở các dự án mà được nhà nước giao nhưng mà chưa triển khai dự án.
Rồi xong có cái người bảo vệ rồi trông coi, từ đó các cái đối tượng là lợi dụng vô trong cái phần đất này, dùng là có khi dùng xe cuốc rồi dùng xẻng xúc cát.
Từ đầu năm đến nay, công an huyện Phú Quốc đã phát hiện, bắt và xử lý 43 vụ.
Ba đối tượng khai thác khoáng sản trái phép, phạt tiền gần 500 triệu đồng.
Đề nghị tịch thu 4 xe ô tô tải và một xe cuốc dùng để khai thác khoáng sản trái phép.
Nhưng đến nay tình hình khai thác khoáng sản trái phép vẫn còn tiếp diễn và ngày càng tinh vi hơn.